các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thơm và Dũng hẹn tại một quán cà phê thuộc huyện Trảng Bàng với ông Dương ở Bình Dương là người kinh doanh buôn bán để bán đá thiên thạch với giá 300 triệu đồng.
Sau khi thử và xem đá thiên thạch, ông Dương đặt trước tiền cọc 150 triệu đồng. Lúc này công an huyện Bến Cầu phát hiện lập biên bản bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Thơm và Dũng đã thừa nhận hành vi lừa đảo của mình.
Khi khách hàng có ý định mua đá thiên thạch, chúng dùng các vật dụng đã làm trước giống mẫu khách đưa, lợi dụng sơ ý, chúng tráo các vật dụng để khách tin rằng là do đá thiên thạch làm ra.
Cùng với thủ đoạn như trên, trước đó vào ngày 28 tháng 7 năm 2015, Thơm và Dũng đã lừa bán đá thiên thạch cho ông Danh ở Bình Dương với giá 100 triệu đồng.
Sau khi giao dịch thành công, chúng chia nhau mỗi người một nửa tiền tiêu xài. Hiện công an huyện Bến Cầu đang tạm giữ hình sự Thơm và Dũng.
Vậy ai là nạn nhân của chúng? Xin liên hệ với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Bến Cầu cung cấp thông tin để phục vụ công tác điều tra mở rộng.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Thu Trà, sinh năm 1982, ở phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 5 năm 2014, Trà được giao nhiệm vụ làm kế toán thủ quỹ.
Nhân viên bán hàng tại kho của công ty cổ phần công nghệ sinh học Tân Việt có trụ sở tại phường Bến Gót, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Trà có nhiệm vụ bán hàng thức ăn chăn nuôi cho các đại lý, sau đó thu tiền chuyển cho công ty.
Từ tháng 5 năm 2014 đến tháng 8 năm 2015, Trà đã bán 12.330 tấn thức ăn chăn nuôi với số tiền gần 135 tỷ đồng.
Sau khi nhận tiền của khách hàng, Trà đã tự ý chiếm đoạt 2,86 tỷ đồng phục vụ tiêu xài cá nhân. Sau một ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều qua, Tòa án Nhân dân.